Nhằm chung tay hành động để chấm dứt bạo lực tình dục và bạo lực trên cơ sở giới với phụ nữ và trẻ em gái khuyết tật.
Cuộc thi tuyên truyền viên giỏi cho người khuyết tật đã được tổ chức tại Hà Nội.
Tại cuộc thi, các thí sinh đã thể hiện kỹ năng tuyên truyền với các nội dung, chủ điểm khác nhau.
Được xây dựng xoay quanh các văn bản pháp quy như luật bình đẳng giới, luật phòng chống bạo lực gia đình, luật người khuyết tật.
Với các tình huống thực tế, các thí sinh đã đưa ra quan điểm, kiến nghị của cá nhân từ các tổ chức có liên quan.
Để đẩy lùi, chấm dứt bạo lực tình dục và bạo lực trên cơ sở giới trong tương lai.
Bên cạnh đó, cuộc thi cũng có các hoạt động trải nghiệm ngoài trời nhằm nâng cao nhận thức cộng đồng về lĩnh vực khuyết tật.
Cuộc thi nằm trong khuôn khổ dự án góp phần chấm dứt bạo lực tình dục và bạo lực trên cơ sở giới với phụ nữ và trẻ em gái khuyết tật.
Thông qua các hoạt động nâng cao năng lực, vận động chính sách và nhận thức do Hội Người khuyết tật Hà Nội.
Quỹ Canada dành cho sáng kiến địa phương phối hợp tổ chức và được phê duyệt theo quyết định số 6845 ngày 28 tháng 11 năm 2019 của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.